Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Đoạt, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Hạnh Côn, xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội về tội cướp tài sản. Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội là đối tượng Đỗ Minh Tiến, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.